Ngày 26 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra hội thảo khoa học kỷ niệm 115 năm ngày sinh đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú với chủ đề Tổng Bí thư Trần Phú với cách mạng Việt Nam.
Tham dự có các nhà nghiên cứu, nhà khoa học đến từ Học viện Lục quân Đà Lạt, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, Trường Chính trị Lâm Đồng và các cơ quan, đơn vị trên địa bàn.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe các nhà nghiên cứu, nhà khoa học trình bày 36 báo cáo và tham luận.
Trong đó nhiều bài tham luận đi sâu phân tích về cuộc đời, sự nghiệp và những công hiến to lớn của đồng chí Trần Phú đối với Đảng và cách mạng Việt Nam như công hiến quan trọng của đồng chí Trần Phú trong việc hình thành đường lối cách mạng Việt Nam.
Tổng Bí thư Trần Phú với công tác xây dựng Đảng và những vấn đề đặt ra trong tình hình hiện nay, đồng chí Trần Phú, tấm gương mẫu mực của người cộng sản kiên trung.
Đây là dịp để các đại biểu tìm hiểu sâu hơn về cuộc đời, tấm gương hy sinh anh dũng và những công hiến to lớn của đồng chí Trần Phú đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.